Tại các điểm sạt lở ảnh hưởng đến giao thông, các tuyến quốc lộ qua địa bàn các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Điện Biên, Thanh Hóa về cơ bản đã được thông xe.
Các tuyến tỉnh lộ, huyện lộ, liên thôn, liên xã vẫn còn nhiều điểm bị ngập, ách tắc chưa khắc phục được.
Nhất là tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa. Các tỉnh đã cử các đoàn xuống khu vực bị ảnh hưởng để chỉ đạo các ban ngành tổ chức di rời tài sản, giúp đỡ người dân khắc phục sự cố, sớm ổn định cuộc sống. Một vụ vận chuyển gần một tạ thuốc nổ vừa bị lực lượng
Theo đó, ngoài việc chỉ ra rất nhiều sai sót trong việc sử dụng phí hàng không, phí hàng hải, cơ quan này đã kiến nghị Cục Hàng không Việt Nam, Cục Hàng hải Việt Nam và Tổng công ty Bảo đảm An toàn hàng hải phải nộp lại ngân sách hơn 364 tỷ đồng.
Trong đó, Cục Hàng hải Việt Nam phải nộp ngân sách 268 tỷ đồng phí hàng hải không còn nhiệm vụ chi.
Cục Hàng không Việt Nam nộp ngân sách hơn 94 tỷ đồng phí hàng không không còn nhiệm vụ chi và Tổng công ty Bảo đảm An toàn Hàng hải miền Bắc nộp 516 triệu đồng.
Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan, tính đến ngày 15 tháng 8 năm 2018, xuất khẩu thủy sản của Việt Nam đạt hơn 5 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Ước tính xuất khẩu thủy sản 8 tháng đầu năm sẽ đạt khoảng 5,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản, ngoài cá tra, xuất khẩu các loại hải sản khác đều có chiều hướng giảm dần.
Cụ thể, xuất khẩu tôm từ quý 2 sụt giảm và tiếp tục xu hướng này trong quý 3 với mức giảm 20% trong tháng 7 và tiếp tục giảm 17% trong tháng 8.
Ước tính trong 8 tháng đầu năm, xuất khẩu tôm đạt gần 2,3 tỷ đô la Mỹ.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản dự báo nếu xuất khẩu tôm 4 tháng cuối năm tăng nhẹ.
Thì tổng giá trị xuất khẩu tôm cả năm 2018 có thể đạt khoảng 3,7 đến 3,8 tỷ đô la Mỹ, tương đương với năm 2017.
Tính đến giữa tháng 8, ước tính thu từ dầu thô đã đạt 37.700 tỷ đồng, bằng hơn 105% dự toán của năm.
Theo Tổng cục Thống kê, xuất khẩu dầu thô của Việt Nam 8 tháng qua đạt 1,5 tỷ đô la Mỹ, giảm gần 25%.
Trong khi đó, nhập khẩu xăng dầu lại tăng hơn 26%, đạt 5,7 tỷ đô la Mỹ.
Mặc dù lượng dầu thô xuất khẩu giảm nhưng sản xuất xăng dầu trong nước lại tăng gần 51% so.

Nguyên nhân chủ yếu là do đóng góp của công ty trách nhiệm hữu hạn lọc dầu Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex vừa triển khai chương trình chuỗi ngày vàng giảm giá xăng dầu tại hệ thống đại lý trên cả nước.
Năm ngày vàng sẽ được áp dụng vào các ngày thứ sáu hàng tuần từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 28 tháng 9.
Khách hàng mua xăng dầu diesel tại hệ thống cửa hàng xăng dầu Petrolimex trên toàn quốc.
Và Tổng công ty Dịch vụ Xăng dầu Petrolimex sẽ được hưởng mức giảm giá 300 đồng một lít so với giá bán lẻ niêm yết.
Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất nâng hạn mức cho vay mua nhà đối với cán bộ công chức viên chức từ 500 triệu đồng lên 600 triệu đồng một trường hợp.
Cụ thể, thời hạn cho vay tối đa là 15 năm, lãi suất cho vay là 4,7% một năm.
Theo thống kê của Quỹ phát triển nhà ở Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến hết tháng 8.
Quỹ đã giải ngân cho khoảng 4.210 cán bộ công chức viên chức của thành phố vay tạo lập nhà với tổng số tiền giải ngân là trên 1.500 tỷ đồng.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng với đại diện lãnh đạo Bộ Y tế đã bấm nút kết nối mạng các nhà thuốc trên cả nước.
Kết nối hệ thống nhà thuốc được các chuyên gia và người dân kỳ vọng là sẽ giúp kiểm soát chặt chẽ việc bán thuốc theo đơn.
Đồng thời cũng sẽ kiểm soát giá thuốc và hạn chế được tình trạng kinh doanh thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Ghi nhận sau đây của các phóng viên Kinh tế tiêu dùng tại tỉnh Vũng Tàu. Tổ chức Y tế Thế giới xếp Việt Nam vào.
kết nối hệ thống nhà thuốc được các chuyên gia và người dân kỳ vọng là sẽ giúp kiểm soát chặt chẽ việc bán thuốc theo đơn

thì như vậy thì nhân dân ủng hộ thôi
Đối với các cơ sở kinh doanh dược phẩm lâu nay, công tác quản lý nhập vào bán ra đều thực hiện theo phương pháp thủ công, ghi chép trên sổ sách.
Vì vậy, sử dụng một phần mềm quản lý thuốc được chính các cơ sở bán thuốc đồng tình bởi thuận lợi hơn trong quản lý nguồn thuốc.
Thấy cũng cần thiết và đem lại hiệu quả tốt cho bệnh nhân cũng như những cái người mà bán hàng là kiểm soát được sổ sách và coi như là thuốc đầu vào đầu ra.
Ủng hộ quy định của chính phủ.
Để thực hiện kiểm soát chất lượng thuốc, thực hiện chặt chẽ việc bán thuốc theo đơn.
Các cơ sở bán lẻ thuốc mong muốn được hỗ trợ tập huấn sử dụng phần mềm và nên có nhiều nhà cung cấp phần mềm để lựa chọn.
Mong muốn của nhà thuốc em á, mà cũng giống như những nhà thuốc khác ấy, là cái phần mềm quản lý nó phải thật sự dễ sử dụng.
Để cho các nhà thuốc có thể quản lý thuốc một cách dễ dàng nhất.
Thứ hai là giá cả các phần mềm nó phải phù hợp và có nhiều nhà cung cấp để bên các nhà thuốc.
Có thể dễ dàng lựa chọn một phần mềm thích hợp cho mình nhất.
Ứng dụng công nghệ thông tin kết nối mạng cơ sở cung ứng thuốc trong toàn quốc, Bộ Y tế đặt mục tiêu.
Năm 2018 hoàn thành việc kết nối đối với các nhà thuốc.
Đến năm 2019, hoàn thành kết nối đối với các tủ thuốc.
Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hiện quản lý gần 2.000 cơ sở bán thuốc.
Ngành đang nỗ lực chuẩn bị mọi điều kiện tạo thuận lợi cho các nhà thuốc toàn tỉnh thực hiện tốt việc kết nối mạng. Thưa quý vị, vài năm trở lại đây, tranh tường đang trở
Vẽ tranh tường cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Ngoài việc được biết đến như một cách trang trí có độ bền cao, vẽ tranh tường còn mang lại sự tươi mới và lạ mắt cho không gian sống.
Có thể sử dụng cho cả dịch vụ trang trí nhà ở hoặc hàng quán, không gian công cộng.
Cũng chính vì ưu điểm vượt trội đó mà nghệ thuật trang trí bằng tranh vẽ tường được đánh giá cao hơn hẳn so với những cách thức trang trí truyền thống.
Và trở thành xu hướng trang trí rất được ưa chuộng ở Đà Nẵng vài năm trở lại đây.
Theo cái hiện tại, thời điểm hiện tại thì tranh tường đang phát triển rất là mạnh.
Việc chứng minh đó là hiện tại mình và một số người bạn trong nghề cũng đang làm và hầu như ai cũng có việc nhiều hết.
Trên tường lúc trước thì mình hay làm là thường là phục vụ cho nhà ở.
Mọi người ta vẽ bức tranh trong nhà cho nó đẹp.
Thì sau này ra Đà Nẵng mình làm thì cái thị trường của nó đa phần là những người làm cho cộng đồng.
Nắm bắt được xu hướng này, ngày càng có nhiều bạn trẻ ở Đà Nẵng lựa chọn nghề vẽ tranh tường.
Thông thường, thu nhập của họa sĩ được tính theo số lượng mét vuông.
Ngoài ra, không gian và yêu cầu của khách hàng đối với chất lượng sản phẩm cũng là yếu tố quyết định đến giá thành.
Tranh tường nó có rất nhiều thể loại, ví dụ như cái thể loại 3D tả thực, có những loại vẽ phong cảnh.
Có những loại thì mình vẽ vector, vector là những hình thù nó đơn giản.
Là có những tranh về mẫu giáo.
Thì với mỗi loại thì mình sẽ có những cái giá nó khác nhau.
Hiện tại như thấy giá thị trường mình đang làm thì tranh phong cảnh như mình đang làm phong cảnh mà về sông núi rồi thì.
Giá tầm 300.000 đến 350 mỗi mét vuông. Tranh 3D thì tầm 600 đến 700 nghìn một mét vuông. Tranh nhà trẻ thì 250 đến 280.
Để hoàn thiện một sản phẩm tranh tường phải trải qua rất nhiều công đoạn và yêu cầu rất cao ở tính tỉ mỉ và sáng tạo của người họa sĩ.
Bước đầu tiên thì mình sẽ là dựng hình ạ. Nếu như mà theo bức tranh của khách hàng yêu cầu thì mình sẽ dựng giống như là mẫu.
Còn nếu như cái thứ hai là tranh sáng tạo của mình thì mình sẽ dựng hình sao cho nó phù hợp với không gian của quán.
Cái thứ hai thì mình sẽ lên màu. Cái thứ ba là bắt đầu mình đi từng chi tiết, mình tả từng chi tiết ạ.
Và cái thứ tư, sau đó mình sẽ hoàn thiện bức tranh cuối cùng, sửa lại những cái gì mình chưa thấy hài lòng.
Vẽ tranh tường là vì yêu cầu toàn thời gian chúng ta phải làm tại công trình, cho nên chúng ta phải có cái tính tỉ mỉ và cái yêu cầu tiếp theo của một người vẽ tranh tường.
Đó là mình phải có một cái óc sáng tạo. Sáng tạo ở đây không phải là mình cực kỳ cao siêu mà là mình có khả năng thích ứng nhanh với bức tranh của mình khi mình vẽ tại công trình. Thì.
Nó phải làm nó phù hợp tại không gian đó. Và giả dụ như có những khách hàng người ta yêu cầu bức tranh đó giống những bức tranh mình đã từng vẽ.
Thì bản thân mình là một người làm nghề, mình phải làm sao cho bức tranh đó nó khác những bức tranh trước để mà hai quán sở hữu hai bức tranh khác nhau.
Việc vẽ tranh tường không tốn quá nhiều chi phí, đề tài đa dạng và đáp ứng được những chi tiết riêng của chủ nhà so với mẫu giấy dán tường in sẵn lại có độ bền cao.
Chính vì vậy mà việc lựa chọn trang trí bằng tranh tường đang rất được ưa chuộng.
Từ đó tạo ra cơ hội việc làm và thu nhập ổn định cho rất nhiều bạn trẻ đam mê mỹ thuật ở Đà Nẵng.